Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp các nhà tri thức khoa học và công nghệ tiêu biểu.
Đến từ mọi miền đất nước về tham dự lễ tôn vinh trí thức khoa học và công nghệ tiêu biểu năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương và đánh giá cao những đóng góp của đội ngũ trí thức khoa học và công nghệ trong những năm qua.
Trong đó có nhiều đề tài nghiên cứu khoa học có giá trị, mang tính ứng dụng cao, được áp dụng vào thực tiễn sản xuất và đời sống.
Giúp tiết kiệm chi phí, bảo vệ môi trường, cải thiện điều kiện lao động, tăng thu nhập cho người dân.
Đồng thời, góp phần cung cấp các luận cứ khoa học, đóng góp tích cực trong việc xây dựng và hoàn thiện chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tạo cơ sở đẩy nhanh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Trong điều kiện đất nước còn nhiều khó khăn, việc đầu tư cho khoa học công nghệ còn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng các nhà trí thức chia sẻ với khó khăn chung, tiếp tục phát huy sức sáng tạo, nâng cao năng lực nghiên cứu để có nhiều hơn nữa những nghiên cứu phù hợp mang tính ứng dụng cao.